Ngày 28 tháng 9 tại thành phố Vũng Tàu, Cục An toàn Lao động Bộ Lao động Thương binh Xã hội tổ chức khai mạc hội thi.
Người làm công tác an toàn vệ sinh lao động giỏi toàn quốc năm 2019.
Tham gia hội thi có 5 đội đến từ các đơn vị Tập đoàn Công nghiệp Than, Khoáng sản Việt Nam, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Tập đoàn Cao su Việt Nam, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Hội thi là dịp để cán bộ, người lao động các đơn vị giao lưu học hỏi.
Thông qua hội thi nhằm thể hiện khả năng tuyên truyền vận động thực hiện an toàn vệ sinh lao động.
Nâng cao kỹ năng xử lý tình huống an toàn lao động tại nơi làm việc.
Góp phần thực hiện tốt công tác an toàn vệ sinh lao động trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.